Thưa quý vị và các bạn, chiều nay một đợt gió mùa đông bắc mới lại tràn xuống nước ta.
Khiến cho các tỉnh thành phố ở phía Đông Bắc Bộ từ chiều và tối nay đã bắt đầu chuyển mưa.
Và nhiệt độ giảm đi từ 3 cho đến 5 độ.
Tuy nhiên, với cường độ được đánh giá ở mức trung bình, khối không khí lạnh này chủ yếu chỉ tác động đến khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Và chỉ gây mưa rải rác ở khu vực này trong nốt đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Sang ngày mai, khối không khí lạnh bước vào giai đoạn ổn định và suy yếu dần.
Những cơn mưa ở các tỉnh Đông Bắc Bộ chỉ còn xảy ra trong buổi sáng, đến trưa và chiều trời khô ráo hơn.
Nhưng nhiệt độ cũng chỉ dao động trong khoảng từ 20 cho đến 22 độ, trời rét cả ngày.
Còn với các tỉnh thành phố ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, gần như không chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Trời vẫn có nắng và nhiệt độ tiếp tục cao, sẽ dao động trong khoảng từ 25 cho đến 27 độ.
Với miền Trung, không khí lạnh lần này cũng chỉ ảnh hưởng yếu đến các tỉnh Bắc miền Trung là các tỉnh Thanh Hóa.
Nghệ An và Hà Tĩnh. Từ đêm nay, nó sẽ gây mưa rải rác và khiến nền nhiệt đêm ở khu vực Bắc miền Trung giảm xuống.
Chỉ còn từ 17 cho đến 19 độ.
Sang ngày mai, ở khu vực Thanh Hóa đến Hà Tĩnh vẫn có mây nhiều, mưa rải rác.
Nhiệt độ sẽ dao động trong khoảng từ 23 cho đến 24 độ, trời rét.
Còn các tỉnh từ khu vực Quảng Bình đến Bình Thuận trời không mưa, có nắng.
Nhiệt độ dao động trong khoảng từ 28 cho đến 31 độ.
Với các tỉnh thành phố ở Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết tiếp tục ổn định, trời không mưa, có nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ dao động trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ sẽ dao động trong khoảng từ 33 cho đến 35 độ.
Trên biển, từ đêm nay ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió chuyển hướng đông bắc, mạnh cấp 6, giật cấp 7 và biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.